Tình hình xung đột tại dải Gaza tiếp tục có những diễn biến phức tạp khi Israel đẩy mạnh cuộc tấn công trên bộ tại vùng lãnh thổ này.
Vào đêm 7 tháng 11 theo giờ địa phương, Bộ trưởng Quốc phòng Israel tuyên bố các lực lượng mặt đất của nước này đã ở trung tâm thành phố Gaza, thủ phủ của dải Gaza.
Bộ trưởng Quốc phòng Israel cũng tiết lộ kế hoạch sẽ duy trì quyền kiểm soát an ninh đối với dải Gaza để giám sát và hành động chống lại các mối đe dọa an ninh.
Cũng như ngăn chặn bất cứ ai có ý định làm hại quốc gia Do Thái.
Trong khi đó, nhiều nước trên thế giới liên tục lên tiếng kêu gọi ngừng bắn vì lý do nhân đạo, trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Hamas và Israel đã khiến 10.328 người Palestine ở dải Gaza thiệt mạng.
Tại cuộc họp của Ngoại trưởng nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 ngày 7 tháng 11, Ngoại trưởng Nhật Bản Yoko Kamikawa cho rằng.
Cộng đồng quốc tế cần hợp tác hướng tới việc tạm ngừng bắn nhân đạo trong cuộc xung đột Hamas-Israel để cung cấp các nhu yếu phẩm cho dân thường ở dải Gaza.
Liên quan tới tình trạng nhân đạo tại vùng lãnh thổ này.
Người phát ngôn Văn phòng Nhân đạo Liên Hợp Quốc ngày 7 tháng 11 cảnh báo các dịch vụ của Gaza sắp đạt đến điểm giới hạn do không có nguồn cung cấp nhiên liệu.
Đồng thời cho biết đến nay không có chiếc xe nào trong số 569 xe tải chở hàng viện trợ tới khu vực này mang theo nhiên liệu.
Tuần trước, người đứng đầu nhóm viện trợ của Liên Hợp Quốc Martin Griffiths cho biết đã có một số tiến bộ trong các cuộc đàm phán về việc đưa nhiên liệu vào dải Gaza, nhưng không nêu chi tiết.
Trong bối cảnh tình hình xung đột Israel-Hamas.
Vẫn rất căng thẳng. Các nước đang đẩy mạnh nỗ lực sơ tán công dân khỏi dải Gaza.
Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo nước này đã giúp hơn 400 người.
Bao gồm công dân, thường trú nhân hợp pháp và những người đủ điều kiện khác của Mỹ rời khỏi dải Gaza.
Trong khi chính phủ Canada thông báo nhóm công dân đầu tiên của nước này đã rời khỏi Gaza.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Vedant Patel nêu rõ, Mỹ sẽ tiếp tục hợp tác với Ai Cập và Israel.
Nhằm hướng tới việc đi lại an toàn cho nhiều công dân Mỹ.
Ngoài ra, ông lưu ý số công dân Mỹ có thể rời Gaza.
Nhiều khả năng sẽ tăng lên trong những giờ tới.
Cùng ngày, chính phủ Canada thông báo nhóm công dân đầu tiên của nước này đã rời Gaza.
Trong bối cảnh xung đột Hamas-Israel vẫn tiếp diễn.
Ottawa cam kết tiếp tục đưa tất cả công dân Canada ra khỏi vùng lãnh thổ này.
nơi cuộc khủng hoảng nhân đạo thảm khốc đang diễn ra.
Trong một diễn biến liên quan, ngày 7 tháng 11, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi.
Và người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron đã có cuộc điện đàm thỏa thuận về tình hình chiến sự ở dải Gaza.
Cũng như xem xét kết quả của các nỗ lực.
Ngoại giao khu vực và quốc tế nhằm giảm leo thang xung đột tại giải đất ven Địa Trung Hải này.
Hai nhà lãnh đạo kêu gọi các bên liên quan giải quyết khủng hoảng hiện nay ở Gaza.
Một cách hòa bình nhằm thực thi giải pháp hai nhà nước và thành lập một nhà nước Palestine độc lập.
Liên quan đến xung đột tại Sudan, Ả Rập Xê Út thông báo các bên tham chiến ở Sudan.
Đã không đạt được tiến triển nào nhằm hướng tới lệnh ngừng bắn sau vòng hòa đàm mới nhất tại Jeddah.
Song hai bên tái khẳng định cam kết tôn trọng các thỏa thuận trước đây.
Nhằm cải thiện khả năng tiếp cận viện trợ nhân đạo.
Trước đó, các bên tham chiến tại Sudan đã được nối lại đàm phán hôm 26 tháng 10 tại Ả Rập Xê Út.
Theo chính quyền Riyadh, lần hòa đàm này được tổ chức nhằm mục đích tạo điều kiện thuận lợi.
Cho việc cung cấp viện trợ nhân đạo, thiết lập lệnh ngừng bắn và các biện pháp xây dựng lòng tin khác.
Đồng thời tiến tới chấm dứt vĩnh viễn các hành động thù địch.
Những lần hòa giải trước đó của các phe phái tại Sudan chỉ dẫn đến những thỏa thuận ngừng bắn tạm thời.
Và bị vi phạm một cách có hệ thống ngay sau khi đạt được.
Theo SPA, trong vòng đàm phán mới này, hai bên tham chiến ở Sudan đã đồng ý hợp tác với Liên Hợp Quốc.
Để vượt qua những trở ngại trong việc cung cấp viện trợ nhân đạo.
Hai bên cũng nhất trí về các biện pháp xây dựng lòng tin.
Ủy ban châu Âu sẽ chính thức khuyến nghị bắt đầu đàm phán thành viên với Ukraine vào ngày hôm nay.
Quyết định cuối cùng sẽ được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh EU vào tháng 12.
Trong đó, cơ quan điều hành của khối phải chuẩn bị một báo cáo về tiến trình của Ukraine.
Trên 7 lĩnh vực cải cách vào thời điểm đó.
Trong chuyến thăm thủ đô Ukraine hôm 4 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết.
Nước này đã đáp ứng hơn 90% yêu cầu để bắt đầu đàm phán thành viên EU chính thức.
Bà nói thêm rằng tham nhũng vào quyền của người dân tộc thiểu số tại Ukraine.
Nằm trong số những lĩnh vực cần phải bàn thảo trong thời gian này.
Trước đó, bà von der Leyen đã nhấn mạnh quá trình gia nhập EU hoàn toàn dựa trên tiến bộ thực tế.
Và Ukraine không nên mong đợi bất kỳ lối tắt nào trên con đường trở thành thành viên chính thức.
Quyết định khởi động các cuộc đàm phán gia nhập EU với Ukraine sẽ cần có sự thống nhất.
Nhất trí của tất cả 27 quốc gia thành viên.
Trong khi đó, Hungary đã nhiều lần bày tỏ sự quan ngại về tư cách thành viên tiềm năng của Kiev.
Vua Charles Đệ Tam đã có bài phát biểu khai mạc Quốc hội Anh đầu tiên.
Công bố chương trình lập pháp cuối cùng của chính phủ của đảng Bảo thủ.
Trước cuộc tổng tuyển cử tiếp theo, dự kiến sẽ diễn ra muộn nhất vào đầu năm.
Là bài phát biểu khai mạc quốc hội đầu tiên của một vị vua nước Anh kể từ năm 1950.
Bài phát biểu của vua Charles đệ Tam công bố 21 dự luật mà theo Thủ tướng Rishi Sunak là kế hoạch.
Giúp Vương quốc Anh thịnh vượng hơn, đổi mới hơn và an toàn hơn.
Bài phát biểu chỉ ra ưu tiên hàng đầu trong chương trình lập pháp của chính phủ là phát triển nền kinh tế.
Với các dự luật về cấp phép khai thác dầu khí hàng năm, đầu tư vào lĩnh vực giao thông.
Bảo vệ người tiêu dùng khỏi các khoản phí gian lận và việc tham gia hiệp.
Định đối tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương.
Thủ tướng Sunak nhấn mạnh, với bài phát biểu của nhà vua, chính phủ đã sẵn sàng đối mặt với những thách thức.
Nhằm thay đổi đất nước vì mục tiêu lâu dài và một tương lai tốt đẹp hơn mà người dân Anh xứng đáng được hưởng.
Bài phát biểu khai mạc Quốc hội của vua Charles Đệ Tam là cơ hội để Thủ tướng Sunak đưa ra trọng tâm.
Chương trình nghị sự của ông khi cuộc tổng tuyển cử đang đến gần.
Trong các cuộc thăm dò dư luận gần đây, đảng bảo thủ cầm quyền đang bị công đảng đối lập bỏ xa về tỷ lệ ủng hộ.
Hôm qua tại thủ đô Moscow của Nga, các hoạt động như meeting, tuần hành và đặt vòng hoa tại lăng Vladimir Ilyich Lenin.
Lãnh tụ của giai cấp vô sản toàn thế giới đã diễn ra trang trọng để kỷ niệm 106 năm Cách mạng tháng 10 Nga.
Tại thủ đô Moscow, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Phái đảng Cộng sản Liên bang Nga tại Duma Quốc gia, tức Hạ viện Nga.
Cùng nhiều tổ chức xã hội, phong trào nhân dân yêu nước cánh tả.
Có nhiều hoạt động kỷ niệm 106 năm Cách mạng tháng 10.
Tại nhiều thành phố của Nga cũng diễn ra các hoạt động meeting, tuần hành.
Đặt vòng hoa tại tượng đài Lenin để kỷ niệm ngày lễ lớn này.
Cách đây 106 năm, ngày 7 tháng 11 năm 1917, Cách mạng tháng 10 Nga đã đi vào lịch sử.
Khi đóng vai trò là sự mở đầu cho phong trào cách mạng trên toàn thế giới.
Là thành tựu lớn trong tiến trình của lịch sử nhân loại.
Vô cùng cao đẹp là xóa bỏ chế độ người bóc lột người.
Thực hiện hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và chủ nghĩa xã hội.
Các quy định mới về quảng cáo chính trị đã được Quốc hội các nước thành viên.
Liên minh châu Âu EU và Nghị viện châu Âu thông qua.
Theo đó, các công ty công nghệ lớn sẽ phải gắn nhãn nội dung quảng cáo chính trị.
Trên các nền tảng, minh bạch về thông tin bên trả tiền và số tiền quảng cáo.
Cũng như các cuộc bầu cử nào được nhắm tới.
Quy định mới được đưa ra trước khi.
Cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu dự kiến diễn ra vào năm 2024.
Cụ thể, quy định này sẽ cấm các thực thể ở nước thứ ba.
Tài trợ quảng cáo chính trị ở EU trong 3 tháng.
Trước khi diễn ra bầu cử hoặc cuộc trưng cầu dân ý.
Đồng thời cấm quảng cáo dựa trên sắc tộc, tôn giáo hoặc xu hướng giới tính.
Quy định mới buộc các công ty truyền thông xã hội như Google.
Thuộc tập đoàn Alphabet hay Meta phải có trách nhiệm và minh bạch hơn.
Nếu vi phạm, công ty đó có thể bị phạt với số tiền lên tới 6% doanh thu quảng cáo hàng năm.
Tất cả quảng cáo chính trị trực tuyến sẽ có sẵn trong kho lưu trữ trực tuyến.
Trong một tuyên bố, thành viên Nghị viện châu Âu cho rằng.
Các quy định mới sẽ khiến những đối tượng ngoài EU khó phát tán tin sai, tin giả.
Và can thiệp vào tiến trình tự do và dân chủ của khu vực.
Tốc độ lạm phát hàng hóa thực phẩm tại Anh đã giảm trở lại mức một con số lần đầu tiên kể từ tháng 7 năm 2022.
Kantar Worldpanel, một bộ phận của công ty nghiên cứu thị trường Kantar Group.
Có trụ sở chính tại London của Anh.
Ghi lại dữ liệu về giá và doanh số bán hàng của các siêu thị, công bố tỷ lệ lạm phát thực phẩm hàng năm tại Anh.
Ở mức 9,7% trong 4 tuần tính đến ngày 29 tháng 10 vừa qua.
Theo Kantar Worldpanel, sự sụt giảm tỷ lệ lạm phát thực phẩm của London từ mức 11% được ghi nhận trong 4 tuần trước đó.
Vẫn chủ yếu là do giảm giá khi các chuỗi cửa hàng tìm cách duy trì và củng cố lượng khách hàng trung thành.
Trước mùa bán hàng quan trọng vào dịp Giáng sinh.
Báo cáo chỉ.
Ra sự đóng góp hạn chế ở những cửa hàng siêu thị chỉ vì có bơ, mì ống và sữa là những mặt hàng hàng ngày có giá thấp hơn một năm trước.
Một báo cáo riêng do Barclaycard công bố hôm 7 tháng 11 cho thấy, người mua sắm đang tạm dừng chi tiêu tùy ý vào tháng 10.
Trong bối cảnh cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt ngày càng lan rộng, nhằm tiết kiệm tiền cho lễ Giáng sinh.
Sobering thought in a rich economy like Britain's.
Quý vị, Indonesia là đất nước có các loại nhạc cụ truyền thống phong phú, một trong số đó là dàn nhạc Gamelan.
Với giá trị văn hóa độc đáo và cao quý, được ví như một phương tiện biểu đạt văn hóa và xây dựng mối liên kết giữa con người và vũ trụ.
Nhạc cụ truyền thống Gamelan của Indonesia đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại vào ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Để bảo tồn và phát huy di sản âm nhạc này, chính quyền xứ Vạn Đảo đã tích cực triển khai các biện pháp nhằm đưa loại hình nghệ thuật này gần gũi hơn với bạn bè quốc tế và mang hơi thở cuộc sống hàng ngày của người dân.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.
Âm nhạc truyền thống từ dàn nhạc Gamelan của Indonesia có âm điệu du dương, pha trộn giữa dòng nhạc jazz với tiếng nước chảy róc rách nhẹ nhàng.
Dàn nhạc gamelan gồm nhiều nhạc cụ như trống, cồng, chiêng, sáo, đàn dây. Ấn tượng nhất là dàn cồng gồm khoảng 10 mặt kim loại hình tròn, có điểm lồi ở giữa để làm tâm đánh, được xếp trên giá gỗ.
Sự xuất hiện của Gamelan có từ trước khi nền văn hóa Ấn Độ giáo, Phật giáo thống trị Indonesia vào năm 404 trước công nguyên và đại diện cho nghệ thuật nguyên thủy của Indonesia.
kể từ khi để unesco bảo vệ gamlan gamlan đã được tạo ra
Vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại, âm nhạc Gamelan đã được gìn giữ và đi vào cuộc sống hàng ngày của người dân từ đảo Java, Bali, Tây Sumatra, Lombok tới tỉnh Lampung của Indonesia.
Âm nhạc Gamelan đã được lồng ghép trong lĩnh vực y tế để trị liệu tâm lý cho các bệnh nhân.
Kể từ khi âm nhạc của Gamelan được sử dụng để trị liệu, các bệnh nhân cảm thấy thoải mái hơn, hạnh phúc hơn, nhờ đó có thể phục hồi sức khỏe nhanh hơn.
Với những giá trị văn hóa độc đáo và cao quý, để di sản âm nhạc này tiếp tục tồn tại, Indonesia đã đưa gamelan vào chương trình học của trẻ em.
Ngoài học cách chơi trống, đánh cổng hay tìm hiểu về các bộ gõ, học sinh còn được khám phá lịch sử hình thành và phát triển dòng nhạc truyền thống này.
Chúng tôi hy vọng trẻ em có thể cảm thụ được âm nhạc truyền thống và nền văn hóa của đất nước ngay từ sớm, bởi nếu chúng dành tình yêu cho văn hóa thì cũng sẽ thêm yêu đất nước hơn.
Không chỉ gìn giữ âm nhạc thông qua giáo dục và đào tạo chính quy hay không chính quy, Indonesia đã nỗ lực phát huy di sản thông qua các lễ hội, biểu diễn và giao lưu văn hóa.
Hiện nay, Gamelan đã trở thành sản phẩm du lịch hút khách. Du khách đến Indonesia không chỉ được tham quan, thưởng thức âm nhạc mà còn được trải nghiệm thực tế.
Tôi cho rằng di sản Gamelan vẫn sẽ được ưa chuộng đối với người dân trong nước và cộng đồng quốc tế. Bởi lẽ còn rất nhiều người khác nhau có thể thúc đẩy.
Và duy trì hoạt động của dàn nhạc gamelan.
Khi văn hóa di sản thật sự trở thành sức mạnh nội sinh, nó sẽ là nguồn lực quan trọng để phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, văn hóa cần sự đa dạng của cộng đồng cụ thể. Gamelan asli musik memiliki bentuk estetik yang unik. Nó không cần dập khuôn theo hình mẫu nào.
Bảo tồn trong sự phát triển đối với văn hóa phi vật thể là một quy luật để giúp sự đa dạng văn hóa ngày càng phong phú hơn, có giá trị nhân loại hơn.